và có biện pháp tham mưu cho bao nhiêu đạo có những hướng giải quyết để đảm bảo tình hình phòng chống dịch của địa phương
đồng thời chúng tôi thường xuyên kiểm tra các trường hợp cách ly tại nhà

lực lượng công an xã đã phân công cán bộ đi từng ngõ gõ từng nhà ra từng người

Từ các cơ quan chức năng hay cơ quan y tế đã công bố về tình hình dịch bệnh COVID-19. Bài viết tuy đã được xóa bỏ nhưng đã có những tác động tiêu cực gây hoang mang trong cộng đồng mạng cũng như quần chúng nhân dân. Công

những nỗ lực của lực lượng công an xã tam giang đã góp phần quan trọng vào công tác phòng chống dịch

xã tam giang là vùng xanh dịch bệnh covid mười chín khi không có ca nhiễm covid mười chín trên địa bàn

Tuyên truyền người dân chấp hành nghiêm quy định 5K phòng chống dịch bệnh, các quy định khuyến cáo về phòng chống dịch COVID-19, thường xuyên kiểm.

Công an xã Tam Giang đã góp phần quan trọng vào công tác phòng chống dịch và điều đáng mừng là qua các đợt dịch bệnh từ đầu năm 2020 đến nay, xã Tam Giang là vùng xanh dịch bệnh COVID-19 khi không có ca nhiễm COVID-19 trên địa bàn. Các đồng chí công an chính quy thường hay thường xuyên khu vực để nhắc nhở bà con nêu những việc chấp hành về nội quy phòng chống dịch ở đây rất là tốt. Phải nói đánh giá cái lực lượng.
Còn sử dụng tiếng mẹ đẻ của đồng bào để đến từng thôn nóc, từng nhà của đồng bào tuyên truyền phòng chống dịch.
Tại vùng cao Nam Giang, những buổi phát thanh lưu động bằng tiếng Cơ Tu của công an xã Cà Di về phòng chống dịch bệnh COVID-19 như thế này luôn được bà con chú ý lắng nghe.
Từ nhận thức mơ hồ, lo lắng về dịch bệnh chết người ở dưới xuôi, giờ được nghe tuyên truyền bằng chính tiếng mẹ đẻ của mình.
Bà con Cơ Tu ở nhiều bản làng vùng cao Nam Giang đã không còn hoang mang mà đã có cách phòng chống dịch cho bản thân và gia đình.
Nhờ công an đi tuyên truyền rửa tay bằng xà phòng rồi đeo khẩu trang với lại khoảng cách 2 mét, ít ra ngoài, ít tiếp xúc với người lạ.
Thấy lực lượng công an lên phong trào như thế này là rất là dân ở đây rất mừng, rất phấn khởi.
Hiện công an Quảng Nam đã có hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ công an chính quy tại 203 xã trên địa bàn.
Không chỉ làm tốt công tác tuyên truyền phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đối với những địa bàn có dịch, có khu cách ly tập trung, lực lượng công an xã phân công cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ chốt chặn.
Kiểm soát dịch bệnh, đảm bảo an toàn tại các khu cách ly.
Họ thực sự là một trong những lực lượng tiên phong trong trận tuyến phòng chống dịch.
Bản tin chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Ngày hôm qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam giám đốc.
Giám đốc Cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Đỗ Chí Thành, giám đốc cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Lê Văn Lộc, Phó Giám đốc Cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Trước đó, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với đối tượng Trần Xuân Long, tránh văn phòng Cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Về hành vi tham ô tài sản.
Được biết từ tháng 10 năm 2017 đến tháng 1 năm 2021.
Trong quá trình tham gia quản lý điều hành cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Ba đối tượng này gồm Thành, Lộc, Long đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình.
Để nhiều lần chiếm đoạt tài sản của Cảng.
Thông qua việc nhượng quyền khai thác đối với dịch vụ vận tải hành khách bằng taxi.
Tại cảng hàng không quốc tế Phú Bài cho công ty cổ phần Phú Hoàng Thịnh là taxi vàng.
Và công ty taxi Thành Công Huế.
Tổng số tiền Long chiếm đoạt là hơn 5 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được Ban Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo cơ quan an ninh điều tra.
Tiếp tục tiến hành đấu tranh làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Sau một thời gian điều tra xác minh làm rõ thì phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế và buôn lậu, công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai chuyên gia người Trung Quốc đang làm việc tại Thanh Hóa.
Để điều tra làm rõ về hành vi buôn lậu.
Hai chuyên gia người Trung Quốc bị bắt giữ là Cheng Fayun.
Và Siang Yapeng tạm trú tại lô cc 12 khu công nghiệp Tây Bắc Ga.
Phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, hiện là chuyên gia quản lý và kỹ thuật.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Hòa Vũ tại Thanh Hóa.
Trước đó các trinh sát đã phát hiện hai chuyên gia này có hành vi mua hai lô hàng.
Là máy móc thiết bị từ Trung Quốc và thuê công ty vận tải quốc tế Nhật Đạt.
Công ty này là trụ sở đóng tại Trung Quốc, vận chuyển trái phép về Việt Nam.
Với mục đích đưa các thiết bị máy móc này vào công ty trách nhiệm hữu hạn Hòa Vũ.
Tại Thanh Hóa sản xuất băng truyền và hệ thống hút gió để bán kiếm lời.
Với số tiền lớn.
Xác định đây là một đường dây buôn lậu thiết bị máy móc có thủ đoạn tinh vi.
Mang yếu tố nước ngoài nên lực lượng công an đã lập án đấu tranh.
Cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự, đối tượng Nguyễn Sĩ Hải sinh năm 1970.
Trú tại phường Hưng Dũng, thành phố Vinh, vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ của hạ đối tượng là 10 quyển sổ.
Ghi chép cho vay tiền và thu tiền lãi hàng tháng, một khẩu súng dạng súng côn.
Trong súng đã lắp sẵn 5 viên đạn, 25 viên đạn thu giữ trong nhà.
Một thanh kiếm, 5 dao mẹo, một xe ô tô, 30 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
150 triệu đồng và 2.400 usd, 6 sổ tiết kiệm tổng trị giá 3 tỷ đồng.
Một máy đếm tiền, 150 giấy vay tiền, 20 chứng minh nhân dân.
Hai điện thoại di động cùng với nhiều tài liệu.
Và hiện vật khác có liên quan. Lực lượng chức năng xác định từ đầu năm 2011 đến nay.
Nguyễn Sĩ Hải đã lợi dụng giấy phép dịch vụ cầm đồ của anh trai mình là Nguyễn Sĩ Trung đã chết.
Để tiến hành nhiều giao dịch cho vay lãi nặng với lãi suất từ 3 đến 5 đồng một triệu một ngày.
Trong trường hợp người vay tiền không trả kịp thời tiền lãi thì Hải sẽ gọi điện thoại để đe dọa và uy hiếp.
Số tiền mà đối tượng Nguyễn Sĩ Hải đã cho các nạn nhân vay là khoảng 31 tỷ đồng.
Số tiền thu lợi bất chính lên đến hàng tỷ đồng.
Được biết thì trước khi bị bắt, Nguyễn Sĩ Hải là đối tượng từng có 5 tiền án về các hành vi phạm tội khác nhau.